Diễn ra từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 7 tại Trung tâm Triển lãm Quốc tế số 4 Trần Bình Trọng.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, triển lãm quốc tế ngành cấp thoát nước, công nghệ lọc nước.
Và xử lý nước thải tại Việt Nam, Vietwater 2019 mang tới nhiều giải pháp cho những thách thức.
Của ngành nước trong bối cảnh đô thị hóa hiện tại.
Triển lãm năm nay có sự tham gia của hơn 200 đơn vị đến từ 30 quốc gia và vùng lãnh thổ như.
Nhật Bản, Hàn Quốc, Thái Lan, Trung Quốc. Những năm qua, cùng với sự phát triển của kinh tế xã hội.
Hệ thống đô thị đang ngày càng mở rộng về cả quy mô và số lượng, trong đó quản lý nguồn nước.
Xử lý nước thải sinh hoạt và nước thải công nghiệp là những yếu tố quan trọng cho sự phát triển.
Của các ngành công nghiệp và quản lý đô thị. Tập trung vào vấn đề này, triển lãm sẽ có những.
Trao đổi về nội dung quản lý nước hướng tới mục tiêu phát triển bền vững. Bên cạnh đó.
Gợi ý nhiều giải pháp đến từ các đơn vị sản xuất cung ứng trên thế giới.